Nhân kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 27 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Đại sứ quán Việt Nam và Cơ quan Tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Campuchia vừa tổ chức lễ đặt vòng hoa.
Dâng hương tại đài tưởng niệm quân tình nguyện Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh.
Đoàn dâng hương viếng các anh hùng liệt sĩ còn có cán bộ nhân viên các cơ quan bên cạnh đại sứ quán.
Doanh nghiệp Việt Nam đang đầu tư kinh doanh tại Campuchia và đại diện bà con Việt kiều.
Đoàn đại biểu quân sự cấp cao Bộ Quốc phòng Việt Nam do Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đang có chuyến công tác tại Campuchia.
Đã tới đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Nhân dịp này, đoàn đại biểu quân đội Hoàng gia Campuchia do Đại tướng Niềng Phát.
Quốc vụ Khanh Bộ Quốc phòng Campuchia cùng nhiều tướng lĩnh, sĩ quan cấp cao.
Đại diện các lực lượng lục quân, hải quân, không quân và hiến binh.
Đã đến đặt vòng hoa tại Đài Hữu nghị Việt Nam.
Lào. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ kính viếng anh linh cán bộ.
Chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ quốc tế.